Mới đây, tại khu du lịch Vinpearl Nam Hội An, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam, Báo Tuổi Trẻ phối hợp với Hiệp hội Du lịch tỉnh Quảng Nam và các doanh nghiệp tổ chức lễ phát động diễn đàn du lịch ấn tượng Việt Nam với chủ đề Quảng Nam an toàn mến khách.
Tại lễ phát động, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam cho biết từ cuối tháng 12 năm 2019 đến nay, đại dịch COVID-19 bùng phát gây ảnh hưởng đến toàn bộ đời sống kinh tế xã hội ở địa phương.
Trong đó ngành du lịch đã bị sụt giảm rất nghiêm trọng về lượng khách cũng như doanh thu. Hưởng ứng chủ trương của chính phủ, người Việt Nam đi du lịch Việt Nam.
Trong thời gian gần đây, cùng với chống dịch, tỉnh Quảng Nam đã triển khai nhiều giải pháp để khôi phục lại hoạt động du lịch trên địa bàn.